Người thân rơi vào khủng hoảng. Tìm kiếm khắp nơi không có kết quả, gia đình đã trình báo lên lực lượng chức năng.
Nhưng cuối cùng phải nhận lại tin dữ khi biết rằng người phụ nữ đã mãi mãi không trở về vì bị người tình sát hại.
Nghi can trong vụ việc này là một bác sĩ, được đồng nghiệp đánh giá là có chuyên môn tốt, hiền lành.
Nhưng đã dùng chuyên môn được đào tạo trong việc cứu người để sát hại người khác ngay tại bệnh viện.
Rồi phân mảnh nạn nhân một cách dã man. Điều này đã khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng.
Qua xác minh các mối quan hệ và hoạt động của chị Trương Thị Bích N, sinh năm 1987, ngụ tại phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan điều tra phát hiện sự mất tích của nạn nhân có dấu hiệu bất thường.
Đó chính là đầu mối quan trọng để cuộc tìm kiếm nạn nhân có được kết quả.
Trước sự mất tích bất thường của chị N ngày 13 tháng 4 vừa qua, gia đình đã đăng tải thông tin tìm kiếm người phụ nữ này trên các hội nhóm mạng xã hội.
Sau đó 3 ngày, ngày 16 tháng 4, người nhà cũng đến cơ quan công an để trình báo về việc mất tích.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa và các đơn vị nghiệp vụ vào cuộc điều tra.
Kết quả xác minh, nạn nhân mất tích có liên quan đến một bác sĩ đang làm việc tại một bệnh viện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai nên đã triệu tập đối tượng đến để làm việc.
Danh tính đối tượng là Danh Sơn, 36 tuổi, trú tại ấp 3, xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Là bác sĩ công tác tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Ban đầu, khi làm việc với công an, nghi phạm khai không liên quan đến việc mất tích của nạn nhân.
Cho tới ngày 26 tháng 4, bằng các tài liệu chứng cứ rõ ràng, Danh Sơn đã phải cúi đầu nhận tội.
Nguyên do đối tượng này rơi vào tầm ngắm của lực lượng chức năng vì ngày mà chị N mất tích, chị này có liên lạc với Sơn qua điện thoại.
Trước đó, N cũng nhiều lần chuyển tiền và liên lạc với Danh Sơn.
Theo lời khai của Sơn, khoảng một năm trở lại đây.
Sơn có quan hệ tình cảm với chị N.
Thời điểm này cả hai đã có gia đình riêng.
Thời gian gần đây, chị này thông báo đã mang thai là con của Sơn.
Sợ gia đình biết chuyện sẽ ảnh hưởng tới danh dự và công việc của cả hai người.
Nên Sơn đã tìm cách xử lý.
Đến trưa ngày 13 tháng 4, Sơn đang trực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Thì chị đến nói chuyện, cùng tìm cách giải quyết.
Ít phút sau khi nghe người tỉnh than mệt, Sơn đã chuyển nước cho chị tại phòng trực của mình.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Sơn đã dùng thuốc an thần.
Bơm vào bình chuyển nước, vượt liều lượng cho phép nhiều lần với mục đích làm cho người tình tử vong.
Khi nạn nhân đã bất tỉnh, gã bác sĩ này đã dùng dao mổ, phân xác nạn nhân.
Rồi đem đi bỏ trong khu công nghiệp ở thành phố Biên Hòa.
Và ở khu rừng thuộc xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Nói về nghi can trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Ông Ngô Đức Tuấn, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai cho biết.
Bác sĩ Danh Sơn hiện đang công tác tại đơn vị này.
Bác sĩ được đánh giá là một bác sĩ tốt, chuyên môn cao và mọi người bất ngờ trước thông tin về vụ án mạng.
Ông Ngô Đức Tuấn cũng cho hay, ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc.
Ban lãnh đạo bệnh viện đã phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an để điều tra và làm rõ vụ việc.
Sự việc xảy ra vào chiều thứ Bảy, ngày nghỉ, và mọi người không hề hay biết.
Mối quan hệ của nạn nhân với Sơn là quan hệ cá nhân.
Nhiều đồng nghiệp của Danh Sơn cho biết bác sĩ này làm việc ở bệnh viện khoảng 7 năm nay và là người ít nói.
Bác sĩ Danh Sơn có vợ cùng công tác tại bệnh viện.
Riêng nạn nhân không phải là nhân viên của bệnh viện này.
Đối tượng Danh Sơn khai nhận đã thực hiện hành vi sát hại chị N.
Sau đó phân thành nhiều mảnh và đem đi nhiều địa điểm khác nhau.
Phòng cảnh sát hình sự đã áp giải đối tượng Danh Sơn đến các địa điểm phi tang các phần của chị N.
Kết quả đã tìm thấy một số bộ phận nghi là của nạn nhân.
Quá trình khám xét nhà Sơn và nơi làm việc, công an thu giữ một khẩu súng dạng rulo có 5 viên đạn, hai chiếc nhẫn nghi của nạn nhân.
Công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương tiến hành điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Hồng Thái, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn quốc tế Hồng Thái và đồng nghiệp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây ra làn sóng phẫn nộ trong dư luận.
Không chỉ hành vi là tàn ác mà còn mất hết nhân tính, không chỉ xâm hại đến tính mạng của nạn nhân mà còn xâm hại đến thi thể của nạn nhân sau khi tử vong.
Nếu lời khai ban đầu của Danh Sơn là đúng, hành vi của đối tượng đã xâm phạm đến quyền được sống của người khác là một trong những quyền cơ bản nhất của con người.
Mọi hành vi tước đoạt quyền sống của con người trái pháp luật đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Theo đó, đối tượng Danh Sơn sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội giết người, quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với nhiều tình tiết định khung tăng nặng như có tính chất côn đồ hoặc vì động cơ đê hèn thực hiện phạm tội một cách man dợ.
Với tội danh giết người với nhiều tình tiết tăng nặng, theo luật sư Nguyễn Hồng Thái, hình phạt mà nghi phạm sẽ phải đối mặt là phạt tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra, kết quả điều tra cho thấy đối tượng không chỉ thực hiện hành vi giết người mà còn xâm phạm đến thi thể của nạn nhân sau khi nạn nhân đã tử vong.
Thì sẽ bị xử lý hình sự về tội xâm phạm thi thể người khác, quy định tại Điều 315.
Bộ luật hình sự.
Theo đó, Điều 319 Bộ Luật Hình sự quy định, người nào đào phá mồ mả, chiếm đoạt những đồ vật để ở trong mộ, trên mộ hoặc có hành vi khác xâm phạm thi thể, mồ mả, hài cốt.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Với hành vi phân xác để phi tang nhằm xóa dấu vết, có dấu hiệu nghi phạm đã có hành động xảo quyệt nhằm trốn tránh hoặc che giấu tội phạm.
Đây là một trong những tình tiết tăng nặng theo quy định tại Điều 52 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cùng với đó, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ nguồn gốc khẩu súng thu giữ được tại nhà của đối tượng Danh Sơn.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy khẩu súng côn là loại vũ khí quân dụng thì đối tượng này còn bị xử lý thêm một tội danh khác là tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Được quy định tại Điều 304 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo đó, khung phạt dành cho tội danh này có thể là tù từ 1 năm đến 7 năm, bổ sung phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Hình phạt cấm cư trú là buộc người bị kết án phạt tù không được tạm trú hoặc thường trú ở một số địa phương nhất định.
Ngoài việc bị xử lý hình sự, đối tượng Danh Sơn còn phải bồi thường trách nhiệm dân sự là toàn bộ thiệt hại đã gây ra đối với nạn nhân.
Thiệt hại bao gồm chi phí về mai táng, nghĩa vụ cấp dưỡng cho người mà nạn nhân có nghĩa vụ cấp dưỡng và những chi phí khác.
Vụ án này lại một lần nữa cho thấy nguy cơ.
Mất an toàn trong xã hội có thể xảy ra bất kỳ khi nào và với bất kỳ ai.
Để giảm thiểu những vụ án mạng đau lòng như trên.
Luật sư Thái cho rằng phải tích cực tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
Để nâng cao nhận thức, ý thức pháp luật, chấp hành pháp luật của công dân.
Như vậy, việc có mối quan hệ ngoài luồng đã gây ra một cái kết đắng.
Người mất mạng, kẻ tù tội.
Ngoại tình là một hành vi trái với pháp luật, đạo đức.
Khi con người ta lâm vào những tình cảnh dẫn đến trường hợp có thể ngoại tình.
Thì cần phải tỉnh táo, suy nghĩ, nhận thức được hành động của chính mình.
Có thể ngoại tình khiến cho con người thỏa mãn được cảm xúc nhất thời.
Nhưng hậu quả của nó để lại thì vô cùng khôn lường.
Không chỉ đối với người xung quanh mà còn chính với bản thân của người ngoại tình.